Thành phố Hồ Chí Minh sẽ trưng dụng khu vực trống tại tòa nhà Thuận Kiều Plaza, đường Hùng Vương, quận 5.
Để làm bệnh viện dã chiến điều trị Covid-19 trong những ngày tới đây.
Theo ghi nhận chiều ngày 8 tháng 7, khu vực Block C tòa nhà Thuận Kiều Plaza đã được phun khử khuẩn.
Công nhân được huy động đến để thi công thành lập bệnh viện giải chiến điều trị covid mười chín.
Tất cả đều được khai báo y tế bắt buộc theo quy định.
Vật tư y tế cũng đã được chuyển lên các tầng để sớm đưa bệnh viện dã chiến vào hoạt động.
Phục vụ công tác điều trị cho bệnh nhân mắc covid mười chín trên địa bàn thành phố.
Thuận Kiều Plaza được xây dựng từ năm 1994 với diện tích xây dựng khoảng 100.000 m2 tại phường 12 quận 5.
Công trình này có 3 tòa nhà cao 33 tầng với hàng trăm nhà ở, phòng chức năng.
Trước đó khi được trưng dụng xây bệnh viện dã chiến, Thuận Kiều Plaza ít được khai thác sử dụng.
Trong bối cảnh dịch bệnh đang diễn biến phức tạp, các ca nhiễm còn tăng ở thành phố Hồ Chí Minh.
Thì việc thành lập bệnh viện dã chiến điều trị Covid 19 ở Thuận Kiều Plaza sẽ giảm tải cho bệnh viện Bệnh nhiệt đới.
Bệnh viện điều trị Covid 19 tại huyện Củ Chi.